Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Thủ đô ngày mới được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Mở đầu chương trình như thường lệ, chúng ta hãy cùng điểm lại những tin tức nổi bật đã diễn ra trên địa bàn thủ đô tuần qua. Nhân kỷ niệm.
Còn không ít sự tùy tiện, kém văn minh, nhận thức kém trong việc giữ gìn vệ sinh chung cần được nhắc nhở.
Thậm chí có chế tài xử phạt một cách nghiêm minh để Hà Nội ngày càng đẹp hơn, xanh hơn, thân thiện hơn trong mắt của người dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Trước Tết Nguyên đán 2017, Hà Nội sẽ có 200 nhà vệ sinh công cộng.
Được lắp đặt ở các quận nội thành và các điểm du lịch.
Trong tháng 11 này sẽ có vận hành thử nghiệm 5 nhà vệ sinh công cộng.
Đây là một phần trong kế hoạch lắp đặt 1.000 nhà vệ sinh công cộng, 50 cây lọc nước tự động uống trực tiếp và 200 ghế gang phục vụ công ích được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.
Công viên Thống Nhất trên đường Trần Nhân Tông là nơi tập trung rất nhiều lượt ra vào mỗi ngày.
Không ít người thiếu ý thức, xả rác, thậm chí phóng uế bừa bãi, gây phản cảm và ảnh hưởng tới văn minh, văn hóa đô thị.
Chính vì vậy, rất nhiều những biển bảng như thế này được treo ngay cổng công viên như một lời nhắc nhở mọi người ý thức hơn. Tất cả những người xe cộ đi xuống bãi xe buýt, xe riếc rồi đi xe xuống là người ta đi bậy đi bạ gốc cây bờ rào. Khu này thì đi vệ sinh bậy rất là nhiều. Thế nhưng
công viên thống nhất trên đường trần nhân tông là nơi tập trung rất nhiều lượt ra vào mỗi ngày

chính vì vậy rất nhiều những biển bảng như thế này được treo ngay cổng công viên như một lời nhắc nhở mọi người ý thức hơn